Ngày 31 tháng 5, Tỉnh ủy Yên Bái đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả 5 tháng đầu năm.
Triển khai thực hiện các đề án thực hiện nghị quyết số 18 về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Và nghị quyết số 19 về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Nghị quyết Trung ương khóa 6 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về tổ chức bộ máy, toàn tỉnh Yên Bái đã giảm 86 cơ quan đơn vị đầu mối trực thuộc.
Về tinh giản biên chế, toàn tỉnh giảm 474 biên chế.
Đối với các cơ quan đảng đoàn thể, cơ quan đơn vị hành chính giảm 84 biên chế.
Đối với các đơn vị sự nghiệp giảm 390 biên chế.
Việc bố trí cán bộ lãnh đạo quản lý sau sắp xếp đã xác định phương án.
Lộ trình bố trí sắp xếp đối với cán bộ lãnh đạo, quản lý các đơn vị.
Đảm bảo số lượng quy định là 121 người.
Trong đó cấp tỉnh 42 người, cấp huyện 79 người.
Quá trình triển khai sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế các cơ quan đơn vị trong tỉnh Yên Bái.
Được chỉ đạo tiến hành bài bản, chặt chẽ, đúng quy trình, thẩm quyền theo phân cấp.
Các nội dung đều được cụ thể hóa thành các đề án, phương án đảm bảo giải quyết tổng thể các vấn đề.
Về sắp xếp bộ máy, bố trí cán bộ, giải quyết dôi dư và tinh giản biên chế một cách hiệu quả.